Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, trong ngày hôm qua, trên mạng xã hội đã lan truyền thông tin.
Hà Nội không cho người dân di chuyển trong 7 ngày, án binh bất động toàn thành phố.
Theo đó, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội khẳng định đây là thông tin giả mạo, sai sự thật.
Đã làm hoang mang dư luận, ảnh hưởng xấu đến công tác phòng chống dịch trong thời điểm hiện nay.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội, Cục An toàn Thông tin, Phòng An ninh mạng.
Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an Hà Nội đang phối hợp với thanh tra sở.
Ra quét các tài khoản đăng thông tin trên để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội cũng lưu ý trong thời gian dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Trên không gian mạng xuất hiện nhiều thông tin sai lệch, xuyên tạc, độc hại nhằm gây hoang mang dư luận.
ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của thành phố.
Do đó, người dân cần theo dõi, nắm bắt thông tin qua các kênh thông tin chính thống.
Không chia sẻ các thông tin chưa được xác thực.
Ngày 20 tháng 8, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Hải Hà phát hiện và bắt giữ Cao Thị Minh Hòa.
Sinh năm 1971, trú tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, về hành vi mua bán người từ năm 2013.
Tại cơ quan công an, Cao Thị Minh Hòa khai nhận vào cuối năm 2012.
Hòa quen biết đối tượng tên là Hùng, trú tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cả hai đã cùng thống nhất tìm phụ nữ người Việt Nam để đưa qua biên giới bán cho người Trung Quốc.
Năm 2013, Hùng và Hòa đã lừa bán một người phụ nữ tên là Ngọc sang Trung Quốc.
với số tiền là 6 nhân dân tệ.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Cao Thị Minh Hòa đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố, truy nã về tội mua bán người.
Ngày 21 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã hoàn thiện thủ tục.
Và bàn giao đối tượng Cao Thị Minh Hòa cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Để tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Văn Tường, sinh năm 1997, ngụ tại khóm 10, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Kết quả điều tra ban đầu, vào tối ngày 19 tháng 8, Phạm Văn Khanh có cự cãi với vợ tại phòng trọ. Lúc.
Vợ của Nguyễn Văn Tường đứng xem thì xảy ra mâu thuẫn.
Khanh đã dùng xe đồ chơi trẻ em ném về phía vợ Tường đang mang thai.
Thế vậy Tường đã lấy dao chạy ra chém đứt lìa bàn tay của Khanh, sau đó bỏ trốn.
Nhận được thông tin, các đơn vị có liên quan đã nhanh chóng truy tìm đối tượng.
Đến dạng sáng ngày 20 tháng 8, lực lượng công an huyện Trần Văn Thời đã bắt được Nguyễn Văn Tường.
Khi đang lẩn trốn tại xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Cả gia đình bốn người đang tìm cách vượt biên giới trái phép từ Lào về Việt Nam.
Qua khu vực bản Kèo Cơn, xã Keng Du đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 23 h ngày 19 tháng 8, lực lượng chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19.
Thuộc đồn biên phòng Keng Du, bộ đội biên phòng Nghệ An phát hiện 4 đối tượng.
Có hành vi nhập cảnh trái phép qua biên giới gồm Lương Văn La.
Lương Thị Ỏn, Lương Thị Ly và Lương Văn Say.
Cả bốn người đều trong một gia đình, cùng trú tại bản Kèo Cơn, xã Keng Du, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Qua điều tra ban đầu, cả gia đình sang Lào để làm thuê, nhưng do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Không có việc làm nên đã tìm cách vượt biên về Việt Nam.
Đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Đồn biên phòng Keng Du đã phối hợp với địa phương tổ chức cách ly tập trung.
Phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Thưa quý vị, chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an trên.
Cả nước đã đấu tranh triệt xóa rất nhiều sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Binary Option Bio trên không gian mạng có dấu hiệu tổ chức kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp trái phép, lừa đảo chiếm đoạt tài sản người tham gia.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận nên những đối tượng đứng sau những sản huy động vốn trái phép này.
Luôn biến đổi một cách tinh vi để liên tục hoạt động dưới nhiều vỏ bọc.
Nhằm dụ lừa được nhiều người dân.
Tại một tòa trung cư thuộc phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Lúc 6 giờ sáng, 50 chiến sĩ công an thành phố Hải Phòng.
Chia thành 7 mũi tấn công, vây gọn và đột kích ổ nhóm.
Chuyên thành lập cái gọi là các sàn giao dịch ngoại hối, forex, tiền ảo.
Tại hiện trường, hai đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thế Dương và Nguyễn Văn Quyền đã bị bắt.
Gần 100 đối tượng giúp sức đã bị khống chế.
Nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động lừa đảo theo mô hình đa cấp đã bị thu giữ.
Các cái dữ liệu mà chúng tôi thu thập được là những cái dữ liệu điện tử.
Mà dữ liệu điện tử thì nó tồn tại.
Nếu không thu thập, không có biện pháp, không có cách thức và không có sự nhanh chóng.
Thì cái dữ liệu điện tử nó không tồn tại.
Sau này truy vết vô cùng khó.
Các đối tượng đông, chúng tôi cần phải một cái lực lượng mạnh.
Còn đây là nhóm đối tượng đã lập ra cái gọi là sàn giao dịch vàng ngoại tệ trái phép.
rforex com chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của người tham gia.
Mà Công an thành phố Hà Nội vừa phối hợp với.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã huy động gần 300 cán bộ chiến sĩ.
Đồng loạt triển khai tại 11 tỉnh thành phố, triệt phá thành công.
Đối tượng khai nhận nhóm này đã tổ chức xây dựng, quản trị và điều hành.
Sàn giao dịch vàng, tiền ảo, ngoại tệ trái phép.
Các sàn giao dịch này đều được kết nối với ứng dụng MetaTrader 5.
Phần mềm cho phép mọi người giao dịch trực tuyến trên thị trường ngoại hối.
Chứng khoán, hàng hóa và rất nhiều thị trường tài chính khác.
Để lôi kéo gần 12.000 người tham gia đến từ 27 quốc gia khác nhau.
Người tổ chức ra cuộc chơi thì người ta sẽ can thiệp vào cái lệnh đánh của người chơi.
Muốn cho ai thắng thì người đấy được thắng, muốn cho ai thua thì người ấy thua.
Đảm bảo để không để đối tượng là kịp thời trốn, thế rồi là chống đối, thế rồi là xóa hết các cái dữ liệu.
Đây là một cái vấn đề hết sức quan trọng.
Theo đại diện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an. Các sàn giao quyền chọn nhị phân trên không gian mạng. Tổ.
Kinh doanh theo phương thức đa cấp, trái phép, lừa đảo chiếm đoạt tài sản người tham gia.
Đã xuất hiện ở hầu hết các tỉnh thành trên cả nước.
Với tổng số tiền giao dịch lên đến cả nghìn tỷ đồng.
Đáng chú ý, các đối tượng trong ổ nhóm đã bị bắt giữ.
Đều khai nhận đã sử dụng kỹ thuật để can thiệp vào hệ thống xử lý lệnh giao dịch.
Điều khiển các tài khoản của người chơi.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư tham gia vào các sản giao dịch nêu trên.
Hiện nay có thể nói là hoạt động của các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân nó diễn ra rất là phức tạp.
Và hầu hết ở trên địa bàn toàn quốc đều đã xuất hiện những cái vụ việc.
Mà người dân đến các cơ quan chức năng, đặc biệt là cơ quan công an.
Để tố cáo về việc mình bị chiếm đoạt tài sản.
Thông qua cái việc mà bị kêu gọi thu hút đầu tư vào cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Và có rất nhiều trường hợp thì cái số tiền thiệt hại của người dân lên đến hàng tỷ đồng.
Các sàn giao dịch này lấy tiền của người tham gia sau để trả lãi suất và hoa hồng cho người tham gia trước.
Khi huy động được số tiền đủ lớn, các đối tượng sẽ ngừng chi trả lãi cho người tham gia.
Đồng thời đánh sập hệ thống và bỏ trốn cùng số tiền đã huy động được.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đánh giá.
Các sàn giao dịch và trang thương mại điện tử đã bị lực lượng công an đấu tranh triệt xóa.
Dù tên gọi khác nhau nhưng đều có đặc điểm chung.
Dễ nhận biết, đó là không có địa chỉ trụ sở hay người đứng đầu cụ thể và cũng không kinh doanh các sản phẩm.
Hình thức đầu tư tài chính, giao dịch đó là người mua sẽ đưa ra dự đoán xu hướng tăng hoặc giảm.
Của các loại tài sản như hàng hóa, tiền tệ, cổ phiếu, chỉ số tại thời điểm dự đoán.
Mua bán, lên xuống hay xanh đỏ. Đó là các lệnh dự đoán về các cặp tiền điện tử.
Trong cái gọi là sàn ngoại hối Hit Option.
Mươi giây là thời gian lựa chọn của người tham gia.
Để có cơ hội nhận về 95% tiền đặt cược.
Chơi là chắc thắng, nếu không thắng sẽ được trả lại tiền.
Sức hấp dẫn từ lời mời, lãi suất cao khó cưỡng đã thôi thúc hàng nghìn người tham gia.
Nhưng kết quả giờ đây, toàn bộ số tiền có nguy cơ mất trắng.
Em tham gia vào 12.000 đô trên sàn.
Ba tháng đầu vẫn còn lãi đều, nhưng mà đến tháng thứ tư thì không rút ra được nữa.
Sau khi bị bắt, nhóm cầm đầu Hit Option đã khai nhận.
Là chiêu trò lừa đảo.
Các đối tượng đã lập ra một website được mô phỏng giống với các sản quốc tế.
Cái lựa chọn là tăng hoặc giảm là đã có thể tham gia đầu tư.
Thì đây là cái mà chúng ta dễ nhận diện nhất, nó là cái hình thức sàn chọn nhị phân.
Thì các cái sản phẩm mà để lựa chọn, họ đặt vào cái lựa chọn tăng hay giảm.
Thì có thể là các loại ngoại hối.
Thông thường là các đối tượng sử dụng là các loại ngoại hối.
Các cái mã chứng khoán hoặc là các cái thậm chí là có cả những cái sản phẩm như là nguyên liệu.
Nông sản như hạt điều, cà phê, vân vân.
Cái thứ ba nữa là đặc điểm chung của các cái sàn này.
Thì họ sử dụng cái mô hình kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Để kêu gọi nhà đầu tư tham gia vào để hưởng hoa hồng.
Chính vì cái việc là kêu gọi sử dụng cái mô hình đa cấp.
Cho nên là cái việc rất nhiều cái người đã tham gia rồi.
Lại tiếp tục lôi kéo rồi kêu gọi người thân trong gia đình hoặc bạn bè tham gia đầu tư.
Với mục đích bản chất để hưởng hoa hồng.
Cho nên là những cái mô hình này thường là phình to rất nhanh.
Theo Thiếu tá Triệu Mạnh Hùng, các sàn Wefinex, Radembo, Bitono, Posinex.
Đã bị triệt xóa hay quảng cáo cái gọi là công nghệ robot tự động.
Có khả năng đoán đúng các lệnh để tạo ra lợi nhuận từ 15 đến 30% mỗi tháng.
Bản chất là không có thật.
Các đối tượng tự vẽ ra với những lời giới thiệu.
Mỹ miều, ứng dụng thuật toán ma trận thông minh, vận hành theo công nghệ blockchain.
Để đánh lừa người chơi, thu hút các đối tượng người tham gia mới.
Từ các vùng nông thôn, người lớn tuổi, người không biết về công nghệ tài chính.
Chúng còn tạo ra một đội ngũ chim mồi gọi là đội ngũ chuyên gia đọc lệnh.
Thường xuyên đăng ảnh nhận lãi khủng, mua nhà, được xe, ăn chơi sang chảnh.
Thì cũng là những sinh viên nghèo, người lao động phổ thông không bằng cấp.
Chúng ta có thể dự báo trong thời gian tới là khi mà các cái kênh đầu tư về mặt tài chính là.
Tương đối khó khăn do cái ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Thì các đối tượng sẽ tiếp tục hoạt động để lôi kéo nhà đầu tư tham gia.
Vào cái loại hình sàn giao dịch quyền chọn nhị phân này.
Với những cái lời giới thiệu là gì?
Lợi nhuận rất cao, cam kết lợi nhuận hàng năm.
Thậm chí cam kết lợi nhuận đến vài chục phần trăm một năm.
Trả hoa hồng rất cao khi mà kêu gọi được nhà đầu tư tham gia vào.
Và hình thức đầu tư kinh doanh rất dễ dàng.
Chỉ cần chọn tăng hay giảm để lôi kéo, để đánh vào lòng tham.
Lôi kéo nhà đầu tư tham gia vào các giao dịch quyền chọn nhị phân.
Hiện nay, lợi dụng việc giãn cách do dịch bệnh.
Nhiều ứng dụng và website đang chạy quảng cáo để lôi kéo người dân tham gia vào sàn giao dịch.
Quyền chọn nhị phân và giới thiệu là sản phẩm của công nghệ tài chính nước ngoài.
Gắn mác ứng dụng công nghệ blockchain trong cuộc cách mạng 4.0.
Nhằm cố tình làm cho nhà đầu tư lầm tưởng các sàn này đã được cấp phép tại Việt Nam.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an khuyến cáo người dân cần cảnh giác, không để bị các đối tượng lôi kéo rụ rỗ.
Bởi dù hoạt động dưới nhiều tên gọi mỹ miều.
Nhưng những trang này sau khi chiếm đoạt tiền của người tham gia.
Thì các đối tượng cầm đầu sẽ nhanh chóng đánh sập sàn đang hoạt động.
Để thành lập sàn mới tương tự nhưng khác tên nhằm lẩn trốn và tiếp tục lừa đảo.
Thông tin về giáo dục, đến sáng ngày 20 tháng 8 đã có 55 tỉnh thành trong cả nước.
Ban hành kế hoạch trở lại trường cho học sinh.
Năm học 2021-2022. Trong đó nhiều tỉnh thành cho học sinh lớp 1 trở lại trường.
vào đầu tuần sau 23 tháng 8.
Tuy nhiên hiện nay, nhiều địa phương học sinh vẫn không thể tới trường.
Do dịch bệnh vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Hiện nhiều trường đã lên kế hoạch dạy và học bằng hình thức trực tuyến.
Điều đáng nói đó là với học sinh mới bắt đầu bước vào lớp 1.
Chưa được gặp thầy cô đã phải làm quen ngay với hình thức học trực tuyến.
Khiến cho nhiều phụ huynh cũng như chuyên gia lo ngại.
Thủ đô Hà Nội, dịch bệnh vẫn đang có diễn.
Biến phức tạp. Hiện thành phố đã quyết định giãn cách đến ngày 6 tháng 9.
Học trực tuyến là giải pháp duy nhất.
Chị Trần Thùy Nga có con năm nay vào lớp 1.
Dù đã được chuẩn bị kỹ càng từ sách vở đến học chữ.
Nhưng gia đình vẫn lo lắng khi vừa bước vào lớp một.
Con đã phải tiếp cận với hình thức học trực tuyến.
Cái việc quan trọng nhất là việc của lứa tuổi học lớp 1 này là.
Các con đang đến trực tiếp lớp để cô giáo hướng dẫn là cách cầm bút này.
Tư thế ngồi này sao cho đúng.
Hiện nay, nhiều phụ huynh đã cho con làm quen với hình thức học trực tuyến.
Tuy nhiên với hình thức này vẫn còn nhiều trăn trở.
Thực tế, lứa tuổi lớp 1 còn quá nhỏ, mức độ tập trung không cao.
Cộng với việc khi con học, phụ huynh sẽ phải thường xuyên kèm để hỗ trợ.
Điều này không phải gia đình nào cũng có điều kiện làm được.
Với việc chia nhỏ cái lớp học ra thành 3 ca, mỗi ca chỉ khoảng 10 cháu.
Khi hướng dẫn các cháu học âm, học vần, học viết.
Nó cũng sẽ thuận lợi hơn rất là nhiều.
Cái thứ hai nữa là về cái tài liệu học tập.
Thì cũng mong nhà trường thiết kế làm sao cho phù hợp với hình thức học online.
Với điều kiện dịch bệnh thì học online là giải pháp hữu hiệu duy nhất.
Trao đổi với nhiều chuyên gia giáo dục, đối với học sinh lớp 1.
Việc triển khai học trực tuyến sẽ gặp nhiều khó khăn hơn.
Điều này đòi hỏi các nhà trường phải đầu tư bài bản về phương pháp dạy học.
Giáo viên cũng cần phải tính toán.
Lại cái thời gian mà dành cho cái việc là đôi lúc là học sinh phải mất thời gian.
Đăng nhập này, rồi mở trang sách này này, hay là ví dụ như là mở ứng dụng kia này.
Hay ví dụ như là tô chữ này khi mà dạy online với học sinh.
Đừng có vô tình mình tạo ra những cái áp lực thời gian cho học sinh.
Tại vì nó tự nhiên nó làm triệt tiêu cái hứng thú học tập của các con đi.
Mới đây, Bộ Giáo dục một lần nữa cho biết.
Việc học trực tuyến ở lớp 1 có thể thực hiện.
Nhưng chỉ mang tính chất duy trì thói quen học tập.
Có thể thực hiện với những môn học.
Tính chất nền tảng như toán, tiếng Việt.
Bộ đã có xây dựng bài giảng hỗ trợ cho khối lớp này.
Để giáo viên và phụ huynh có thể áp dụng.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xây dựng một cái kho bài giảng.
phối hợp với đài truyền hình đã phối hợp với kho bài giảng
Gồm 51 số, 51 chủ đề để giúp cho các em học sinh trong cái thời gian ở nhà.
Thì chúng ta dùng 51 cái chủ đề học tập này.
Có thể dùng cho tất cả các bộ sách giáo khoa khác nhau.
Ưu tiên cho học tiếng Việt qua cái công nghệ này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng nhấn mạnh.
Các địa phương có thể linh động trong các thời điểm bắt đầu và kết thúc khung thời gian năm học.
Phải xuất phát từ khó khăn để từng trường đưa ra giải pháp thực sự đồng bộ.
Tránh tình trạng áp dụng máy móc, hiệu quả thì không cao mà học sinh lại chán học.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay 21 tháng 8.
Cả nước có 7.272 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 140.000.
Tính từ 18 h 30 phút ngày hôm qua cho đến 18 h 30 phút ngày hôm nay.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận kỷ lục 11.321 ca nhiễm mới, trong đó
Hai ca nhập cảnh và 11.299 ca trong nước.
Trong đó có 7.428 ca trong cộng đồng.
Bình Dương đang có số ca nhiễm cao nhất nước là

Như vậy là trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 2.700.
Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định một lần nữa không thực hiện tình trạng khẩn cấp về dịch bệnh.
Khuyến nghị người dân bình tĩnh và sẽ đảm bảo đầy đủ thực phẩm cho người dân.
Đồng thời siết chặt giãn cách xã hội để thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch kể từ ngày 23 tháng 8 tới.
Theo đó, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp Hcm Phạm Đức Hải khẳng định.
Việc ban hành tình trạng khẩn cấp về dịch bệnh phải do Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Vì vậy, Thành phố Hồ Chí Minh đã ra văn bản số 2789 ký ngày 20 tháng 8 và văn bản.
Để quy định rõ hơn về các đối tượng được di chuyển trên địa bàn.
vì vậy thành phố hồ chí minh đã ra văn bản số hai nghìn bảy trăm tám mươi chín ký ngày hai mươi tháng tám và văn bản hai nghìn bảy trăm chín mươi sáu

để quy định rõ hơn về các đối tượng được di chuyển trên địa bàn

để quy định rõ hơn về các đối tượng được di chuyển trên địa bàn
Thông tin thành phố sẽ tăng cường các biện pháp phòng chống dịch kể từ ngày 23 tháng 8.
Do tâm lý lo lắng, sáng nay bà con ra đường rất đông mua sắm hàng hóa dẫn đến mất trật tự.
Ảnh hưởng giãn cách xã hội, đe dọa lây lan mạnh dịch bệnh.
Chính vì vậy, chính quyền thành phố khẳng định không phong tỏa toàn thành phố 2 tuần tới.
Và không thực hiện tình trạng khẩn cấp về dịch bệnh.
Người dân thành phố cần bình tĩnh, tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Để cùng thành phố sớm kiểm soát dịch bệnh đến ngày 15 tháng 9 tới.
Chiều nay, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện số 19 CD UBND.
Về việc tăng cường các biện pháp thực hiện nghiêm giãn cách xã hội để ngăn chặn dịch COVID-19.
Theo công điện, toàn thành phố sẽ tiếp tục thực hiện cách ly toàn xã hội đến 6 giờ ngày 6 tháng 9.
Để phòng chống dịch covid mười chín, đồng thời siết chặt công tác quản lý phòng chống dịch.
Tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngày cuối tuần.
Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu người dân, các cơ quan, tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Theo chỉ thị số 17 của Chủ tịch UBND thành phố, xác định đây là thời điểm then chốt quyết định đến công tác phòng chống dịch.
Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu mỗi người dân thủ đô là một chiến sĩ.
Mỗi gia đình, tổ dân phố, thôn, xóm, cơ quan, doanh nghiệp là một pháo đài chống dịch.
Thành phố đề nghị mọi người dân và tổ chức doanh nghiệp chấp hành nghiêm.
Tham gia đồng hành thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch của thành phố.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng đề nghị siết chặt công tác quản lý phòng chống dịch.
Tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngày cuối tuần.
Tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ di biến động của người dân, các cơ quan, đơn vị.
Doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn, xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Thành phố giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Đẩy nhanh việc triển khai các chính sách an sinh xã hội của chính phủ và của thành phố.
Để kịp thời hỗ trợ nhân dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 trên địa bàn.
Nhằm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 do có nhiều F0 trong cộng đồng.
Tại Hà Nội, một số chợ đầu mối tạm thời dừng hoạt động.
Tuy nhiên, xung quanh khu vực chợ nổi lên không ít những điểm bán hàng tự phát.
Bất chấp thời gian giãn cách xã hội.
Điều này tăng khả năng phát tán virus và nguy cơ lây nhiễm cao trong cộng đồng.
Trước thực trạng này, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội tổ chức tuần tra, kiểm soát.
Chấn chỉnh các trường hợp vi phạm.
Chợ đầu mối Long Biên, phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Toàn bộ khu chợ tạm thời bị phong tỏa vì có ca dương tính với COVID-19.
Không có nơi giao thương.
Đây cũng chính là lúc nổi lên các điểm chợ tự phát.
Từ bãi gửi xe.
Cho đến dọc hai bên đường. Đồ gì đây? Rau củ quả. Rau củ quả. Bây giờ không được đứng chỗ chợ Long Biên nữa. Ví dụ như sau còn đâu thì đến tầm sáng bắt đầu vòng lên Long Biên.
Nhưng mà bán phải ngồi trên xe bán, không được xuống đỗ. Chưa hết, cách đó không xa, ngay tại khu vực gầm cầu vượt.
Cảnh đông đúc mua bán diễn ra như chưa hề có lệnh giãn cách.
Đủ các loại hàng nông sản.
Đây là nguồn cung cho rất nhiều tiểu thương từ nơi khác đến đây.
Đêm hôm trước cho tới sáng hôm sau.
Cứ thế, các điểm chợ cóc rải rác mọc lên từ chợ đầu mối Long Biên hướng sang quận Hoàn Kiếm.
Từ khi phong tỏa chợ Long Biên từ ngày 3 tháng 8 năm 2021.
Của Ủy ban nhân dân phường Phúc Xá.
Thì một số bà con tiểu thương cũng như là người đến kinh doanh mua bán tụ tập dưới lòng đường vỉa hè.
Để họp chợ không đảm bảo công tác giãn cách phòng chống dịch bệnh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nhận thấy nguy cơ lây nhiễm cao có thể sẽ phát tán đi khắp nơi nếu xảy ra trường hợp có ca mắc covid mười chín.
Tại đây, chính quyền các quận liên quan tăng cường lực lượng tuần tra, kiểm soát, xử lý các điểm vi phạm.
Các công an phường giáp danh.
Như công an phường Nguyễn Trung Trực, công an phường Trúc Bạch, công an phường Phúc Xá.
Phối hợp với cả công an phường Đồng Xuân, bên Hoàn Kiếm.
Để tổ chức lực lượng cắm chốt xung quanh khu vực tuyến phố và tuyến đường Yên Phụ.
Giáp ranh với chợ Long Biên để ngăn chặn và phòng ngừa tình trạng tụ tập bán hàng trái quy định.
Bởi lẽ đây là những cái điểm mà có thể tập trung đông người, điểm lây lan dịch bệnh mà không kiểm soát nổi.
Nên là chúng tôi cũng đã có cái chỉ đạo và công an quận đã có phương án.
Là liên phường sẽ.
Phân từng múi giờ để trực đảm bảo là những cái khoảng thời gian mà dễ phát sinh trộm cắp.
Thì chúng tôi sẽ có người ứng trực ở khu vực này để giải quyết dứt điểm.
Mặc dù không để đứt gãy chuỗi cung ứng hàng hóa, tuy nhiên những điểm chợ cóc như thế này.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Vì vậy, khi chưa tách được hoàn toàn những ca F0 ra khỏi cộng đồng.
Thì việc nâng cao phòng chống dịch lúc này ở Hà Nội hiện đang là một trong những biện pháp hàng đầu.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, chỉ đạo của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ.
Và Bộ trưởng Bộ Công an về huy động tổng lượng phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày hôm nay, một số đơn vị trực thuộc Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân.
Tăng cường cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tại thành phố Hồ Chí Minh. 6 giờ sáng ngày 21 tháng 8 năm.
2021 tại sân bay Nội Bài, thành phố Hà Nội.
Các cán bộ chiến sĩ tăng cường thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã có mặt để thực hiện.

Đồng thời chuẩn bị hoàn thiện các thủ tục trước khi lên chuyến bay vào thành phố Hồ Chí Minh thực hiện nhiệm vụ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông tăng cường đều xác định rõ trách nhiệm.
Tinh thần tiên phong nhận nhiệm vụ vào tuyến đầu phòng chống dịch.
Còn đây là hình ảnh tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Với tinh thần quyết tâm hỗ trợ, trong đợt này.
Trung đoàn đã tăng cường hơn 300 cán bộ chiến sĩ vào thành phố Hồ Chí Minh.
Các cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tăng cường đều đảm bảo sức khỏe.
Được tiêm phòng vaccine, xét nghiệm âm tính, thể hiện tinh thần sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Trước đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cũng đã tăng cường gần 300 cán bộ chiến sĩ.
Của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ cho các tỉnh Trà Vinh, An Giang, Long An, Kiên Giang.
Tiếp theo đợt tăng cường này, các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Cũng sẽ có các đợt tăng cường tại một số địa phương phía Nam.
Với tinh thần đoàn kết, thống nhất, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Quyết tâm chống đẩy lùi dịch bệnh, coi nhiệm vụ bảo vệ sức khỏe cho nhân dân là trên hết.
Với sự đoàn kết, chung sức, chung lòng và quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nguyên sẽ chiến thắng dịch bệnh Covid.
Đem lại sự cuộc sống bình yên, ấm no hạnh phúc của nhân dân.
Sẵn sàng lên đường hỗ trợ chi viện cho công an và các địa phương khu vực Tây Nam Bộ.
Kể cả là thành phố Hồ Chí Minh vừa tham gia tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa tham gia ở các cái chốt chặn các cái tuyến đường theo cái giãn cách xã hội của địa phương.
Trung đoàn chúng tôi cũng tiếp tục quán triệt và phát huy cái tinh thần là thể hiện là lá chắn thép trong cái công tác phòng chống dịch.
Mỗi cán bộ chiến sĩ thuộc mỗi đơn vị đều có nhiệm vụ khác nhau.
Nhưng họ cùng chung một quyết tâm với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ, sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Tiếp tục thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tối nay tại Quảng Nam, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ xuất quân.
Tăng cường hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh tại tỉnh Bình Dương.
Theo đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động quyết định tăng cường 250 cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động sẽ phối hợp với công an tỉnh Bình Dương.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh tại chốt cửa ngõ huyện thị.
Mỗi chốt sẽ gồm 30 cán bộ chiến sĩ chia làm 3 ca thực hiện nhiệm vụ khép kín 24 trên 24.
bốn giờ, trong đó mỗi ca sẽ gồm 8 đồng chí cảnh sát cơ động.
Được biết, 250 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã được trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ để thực hiện nhiệm vụ.
Đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an về huy động tổng lực phòng chống dịch COVID-19.
Ngay sau buổi lễ, đoàn công tác đã lập tức lên đường xuất quân vào tâm dịch trong tối ngày hôm nay 21 tháng 8.